Chào buổi sáng quý vị khán giả. Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày đầu tiên mà chúng ta chính thức trở lại với công việc học tập và làm việc trong năm Quý Mão 2023 rồi.
Vâng, đúng như vậy, mặc dù thời tiết của ngày hôm nay Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chuyển rét hơn, thậm chí là có mưa.
Bắc Bộ nhiệt độ cao nhất ngày là 19 độ C, Bắc Trung Bộ cao nhất ngày là 22 độ.
Nhưng mà chắc chắn là điều này sẽ không hề ảnh hưởng đến cái tâm thái hứng khởi và sẵn sàng khởi động ngày làm việc đầu năm mới.
Dạ vâng ạ. Chắc hẳn chúng ta đều đang rất hứng khởi và nóng lòng trở lại với công việc và học tập để mở đầu cho một năm mới thuận lợi và nhiều thành công ạ.
Vâng, riêng Tây Nguyên và Nam Bộ ngày hôm nay thì sẽ có thời tiết ngày làm việc đầu năm khô ráo và nắng ấm.